Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Ngã Ba Đồng Lộc, Báo Nhân dân phối hợp với tỉnh Hà Tĩnh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 52 năm Chiến thắng Đồng Lộc và chương trình nghệ thuật đặc biệt Huyền thoại Đồng Lộc.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Phan Đình Trạc, Trưởng ban Nội chính Trung ương, Bởi tầm quan trọng chiến lược của một miền Bắc chi viện tiền tuyến miền Nam. Đồng Lộc cùng 10 cô gái đã trở thành huyền thoại trong lòng người, là khúc tán ca bất tử của tuổi trẻ trong cuộc chiến tranh giải phóng. Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, báo Nhân dân, các mẹ Việt Nam anh hùng và các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, 52 năm đã trôi qua, những hình ảnh chiến tranh và hàng ngàn xác định được danh tính vẫn còn một số nghĩa trang. các cựu chiến binh, thương binh, bệnh binh, cựu thanh niên xung phong và thân nhân các gia đình liệt sĩ, thương binh. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng gửi lẵng hoa chúc mừng. Chương trình nghệ thuật Huyền thoại Đồng Lộc do các nghệ sĩ đến từ Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam thực hiện đã tái hiện sự hy sinh anh dũng của các thanh niên xung phong trên tuyến lửa Đồng Lộc anh hùng và để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi khán giả theo dõi chương trình.